Thông tin từ Công an tỉnh Long An cho biết, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã có kết luận giám định ADN đối với 28 người trú tại tỉnh thất Bồng Lai, sau đổi tên thành Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Theo đại diện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An thì cơ quan chức năng sẽ không công bố công khai kết quả giám định ADN của những người có liên quan tại Tịnh thất Bồng Lai trên các phương tiện thông tin đại chúng để bảo đảm tôn trọng quyền con người cũng như cuộc sống của nhiều trẻ em ở đây.
Sau khi có kết quả ADN, Công an tỉnh Long An đang xem xét để khởi tố thêm hai tội danh loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với nhóm người tại Tịnh thất Bồng Lai do bị cáo Lê Tùng Vân đứng đầu.